hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Mỹ gia hạn việc nới lỏng trừng phạt, nếu không nước này sẽ có hành động trả đũa tương tự. Mở đầu bản tin sáng nay là các thông tin về tình hình an ninh trật tự.
Vào khoảng 14 h 30 phút ngày 15 tháng 10, đối tượng Phạm Quốc Cường, 36 tuổi, ngụ tại huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Đã bị lực lượng công an tỉnh Lâm Đồng khống chế bắt giữ sau gần 4 giờ khóa trái cửa, ôm bình ga cố thủ tại hiện trường gây án.
Trước đó vào khoảng 11 giờ 30 phút cùng ngày, người dân địa phương nghe tiếng kêu la thất thanh trong căn phòng của bà Lê Thị Mai, 49 tuổi.
Ngụ tại đường Lương Thế Vinh, thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Khi mọi người kéo tới, cửa phòng bên trong đã bị khóa.
Lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Đối tượng Phạm Quốc Cường đã cố thủ không chịu mở cửa, thậm chí còn ôm bình ga đe dọa không cho lực lượng công an tiếp cận.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an tỉnh Lâm Đồng đã khống chế được Phạm Quốc Cường.
Tại hiện trường, bà Lê Thị Mai đã bị đối tượng này sát hại bằng nhiều nhát dao.
Bước đầu Phạm Quốc Cường khai nhận giữa hai người có quan hệ tình cảm với nhau.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, Phạm Quốc Cường phát hiện bà Lê Thị Mai có quan hệ tình cảm với một người đàn ông khác.
Nên trưa ngày 15 tháng 10, đối tượng này đã khóa trái cửa, dùng dao sát hại người tình tử vong tại chỗ.
Còn tại Hậu Giang vào khoảng 12 giờ trưa ngày hôm qua, công an thành phố Vị Thanh bất ngờ ập vào sân nhà.
Cùng một hộ dân ở ấp 3 xã Vị Tân bắt quả tang một vụ đá gà ăn tiền.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã bắt quả tang tổng cộng 27 đối tượng cùng với tang vật là 6 con gà.
Và một số vật dụng liên quan đến việc đá gà.
Kiểm tra trên người các đối tượng và khu vực xung quanh, cơ quan công an còn tạm giữ hơn 45 triệu đồng.
Điện thoại di động và 11 xe mô tô các loại.
Để bắt quả tang được vụ đá gà ăn tiền lần này, cơ quan công an đã phải mất rất nhiều thời gian theo dõi.
Bởi nơi đá gà nằm sâu trong một con hẻm, chỉ có một lối vào duy nhất, xung quanh là đồng trống.
Rất dễ bị các đối tượng phát hiện.
Để có tiền tiêu xài, nhiều thanh niên không chịu tu trí làm ăn mà nảy sinh cướp giật.
Thậm chí là cướp của những người tàn tật khó khăn.
Mới đây, Công an tp Huế vừa tạm giữ hình sự đối tượng Dương Quốc Linh, sinh năm 1994.
Trú tại số 37 đường Hoàng Diệu, phường Tây Lộc, tp Huế.
Về hành vi cướp giật tài sản của một người điều khiển xe lăn bán vé số.
Trước đó vào khoảng 12 h ngày 14 tháng 10, Nguyễn Hoàng Long sinh năm 1992.
Điều khiển xe đạp chở theo sau là Dương Quốc Linh, cả hai đều trú trên địa bàn thành phố Huế.
Khi đến đoạn đường Lê Duẩn, phường Phú Thuận, Linh phát hiện anh Trần Thành điều khiển xe lăn bán vé số.
Để tiền sơ hở nên ra tay cướp giật tài sản.
Trước sự truy hô của bị hại và quần chúng nhân dân, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông công an tp Huế.
Đã nhanh chóng truy đuổi bắt giữ hai đối tượng bàn giao cho công an phường Phú Thuận xử lý.
Tại trụ sở công an, Linh và Long đã thành khẩn khai báo hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Được biết Linh và Long từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Hiện công an tp Huế đã tạm giữ hình sự đối với Dương Quốc Linh, riêng Nguyễn Hoàn Long cho gia đình bảo lãnh.
Câu chuyện thanh niên lười học tập, lao động, vi phạm pháp luật có lẽ không phải là ở riêng một địa phương nào.
Nguyên nhân chủ yếu vẫn là do sự thiếu quản lý và giáo dục của gia đình.
Tại Bình Định, dù các cấp các ngành có nhiều nỗ lực.
Để phòng ngừa, song thực trạng thiếu niên, trong đó có cả học sinh vi phạm pháp luật đang diễn biến khá phức tạp.
Đầu tháng 9 năm 2017, Công an xã Hoài Châu, huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Làm rõ một băng nhóm đã gây ra hơn chục vụ trộm tài sản trên địa bàn.
Điều đáng nói, tất cả những kẻ trộm đều là vị thành niên, có em mới hơn 10 tuổi.
Hoàn cảnh nó cũng khổ, em cũng đi phụ hồ.
Không có quan tâm tới con cái nên con nó cũng tự.
Tập nó sinh hư, nó đi trộm cắp.
Do hoàn cảnh thì không có ba.
Em thì có chồng ở ngoài Quảng Ngãi á.
Ở với mẹ mà mẹ bà mù.
Bả không có thấy đường nên bả không có coi quản lý đồ này nọ.
Nên nó mới xảy ra cái tình trạng ăn cắp, ăn trộm này.
Còn đây là một băng nhóm thiếu niên đã gây ra hơn chục vụ trộm cắp, cướp giật trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Trong khoảng thời gian từ tháng 7 đến cuối tháng 9 năm 2017.
Thiếu sự quản lý của gia đình, các em bỏ nhà đi bụi, sống lang thang ở các công viên.
Nguy hiểm hơn, chúng đua đòi sử dụng cỏ Mỹ.
Từ đó, hành vi sai phạm ngày càng manh động và nguy hiểm hơn.
Cháu tham gia với các bạn là trộm bao nhiêu xe máy? 5 xe máy.
năm xe máy
Giờ mình đây giáo dục nó không được.
Mà bây giờ đây hai đứa giờ ở trong cả một cái xóm vườn bông.
Người nào ta nói cỡ trai trai người nào nấy nó ấy hết rồi trơn vậy á.
Nó lên trên nhà nó học cho học lớp 9 lớp 10 rõ ràng hết chứ.
Hiện tại, đến bất kỳ cửa hàng internet nào ở Bình Định.
Từ thành thị đến vùng thôn quê đều có thể thấy khách hàng hầu hết là thiếu niên.
Trong đó có không ít học sinh chủ yếu chơi các trò bạo lực.
Đáng tiếc là vẫn còn nhiều phụ huynh vô tình buông lỏng quản lý giáo dục con em mình.
Để rồi từ đó các em trở thành những tên trộm kẻ cướp, thậm chí không ít trường hợp gây án chết người.
Trong khi các ngành chức năng vẫn còn loay hoay tìm lời giải.
Cho thực trạng này thì gia đình đóng vai trò then chốt.
Các bậc phụ huynh phải chú trọng nhiều hơn nữa đến việc chăm sóc con em mình.
Thương yêu nhiều hơn và quản lý chặt chẽ hơn, tránh để sự việc đáng tiếc xảy ra.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, vào tối qua, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chính phủ, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Ngân hàng Nhà nước đã tổ chức cầu truyền hình.

Năm 2017 tại hai đầu cầu Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự và phát biểu.
Cùng dự có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và đại diện lãnh đạo các địa phương, đơn vị, tổ chức quốc tế tại Việt Nam.
Các doanh nghiệp và các bà con Việt kiều tại nước ngoài.
Bảy năm qua, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã phát động phong trào ủng hộ người nghèo vươn lên thoát nghèo.
Quỹ vì người nghèo các cấp đã tiếp nhận được hơn 13 tỷ đồng.
Chương trình an sinh xã hội ở các địa phương tiếp nhận được 36.000 tỷ đồng.
Góp phần xây dựng và sửa chữa hơn 1,4 triệu căn nhà đại đoàn kết cho hộ nghèo.
Hàng triệu hộ nghèo được hỗ trợ về vốn và tư liệu sản xuất.
Hàng chục ngàn công trình dân sinh được sửa chữa.
Kết quả đó đã góp phần thiết thực vào thực hiện hai chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững.
Xây dựng nông thôn mới của chính phủ.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Hiện Việt Nam đã hoàn thành trước thời hạn mục tiêu phát triển thiên niên kỷ.
Và được cộng đồng quốc tế coi Việt Nam là điểm sáng về giảm nghèo.
Tỷ lệ hộ nghèo đã giảm từ 14,2% vào năm 2010 xuống còn 5,8% vào năm 2015.
Và trong 2 năm qua, tỷ lệ hộ nghèo theo chuẩn đa chiều đã giảm từ 9,92% năm 2015 xuống còn khoảng 7% năm 2015.
Tuy nhiên, hiện cả nước vẫn còn hơn 1,9 triệu hộ nghèo và hơn 1,3 triệu hộ cận nghèo.
Tập trung ở những vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn.
Thủ tướng mong muốn với thông điệp.
Nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Sẽ tiếp tục nhận được sự hợp tác, hỗ trợ của các quốc gia, các tổ chức quốc tế, các doanh nghiệp, tổ chức cá nhân trong và ngoài nước.
Trợ giúp cho sự phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam nói chung và giảm nghèo bền vững nói riêng.
Góp phần thực hiện thành công mục tiêu giảm nghèo nhanh và bền vững ở Việt Nam.
Tổng số tiền bước đầu đã vận động ủng hộ và sự cam kết sẽ hỗ trợ người nghèo là trên 264 tỷ đồng.
Tháng cao điểm vì người nghèo sẽ diễn ra từ nay đến ngày 18 tháng 11 năm.
2017. Nhân dịp kỷ niệm 35 năm ngày truyền thống Thanh niên Công nhân Thành phố Hồ Chí Minh.
Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức lễ tuyên dương và trao giải thưởng Nguyễn Văn Trỗi lần thứ 10 tại Nhà Văn hóa Thanh niên.
Giải thưởng Nguyễn Văn Trỗi là giải thưởng dành cho những tấm gương tiêu biểu.
Có sáng kiến cải tiến nâng cao chất lượng lao động, có nhiều đóng góp cho đơn vị và xã hội.
Qua 10 năm tổ chức.
Đến nay đã có 259 gương thanh niên công nhân được vinh danh.
Tại buổi lễ, Thành đoàn thành phố đã tuyên dương và trao giải thưởng Nguyễn Văn Trỗi cho 35 gương thanh niên công nhân.
Có thành tích tiêu biểu trong lao động sản xuất và kinh doanh.
Qua đó khơi dậy niềm tin, động lực cho thanh niên tiếp tục phát huy vai trò xung kích sáng tạo.
Đây cũng là hoạt động tiến tới chào mừng Đại hội đại biểu Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
và Đại hội đoàn toàn quốc lần thứ 11.
Thưa quý vị và các bạn.
Để tri ân những người có công với cách mạng, Đảng và Nhà nước ta đã có nhiều chính sách để quan tâm hỗ trợ.
Và Trung tâm Phụng dưỡng người có công với cách mạng Đà Nẵng.
Hiện cũng đang chăm sóc và phụng dưỡng 57 cụ là những thương bệnh binh mẹ Việt Nam anh hùng.
Tại đây các cụ được cán bộ và nhân viên tại trung tâm quan tâm, ân cần chăm sóc như chính người thân của mình.
Tận tâm, tận tình là cảm nhận đầu tiên của chúng tôi.
Khi đặt chân vào trung tâm phụng dưỡng người có công với cách mạng Đà Nẵng.
Và trong suốt hơn 30 năm qua, những hình ảnh này cứ được lặp đi lặp lại hàng ngày.
Mình còn phục vụ được thì mình tự tắm tự giặt.
Còn như mấy người bất động thì bà thấy là chị em hộ lý. 8 bữa nghỉ.
Bữa nay tám hoặc cụ này thì mơ tám cụ khác.
Còn nhà cửa là la sạch sẽ hết.
Trung tâm ở đây là cán bộ công nhân viên ở đây.
Coi như các bà là người thân trong gia đình.
Cho như mẹ như ông như bò đó đó.
Tự ăn được thì ăn mà không ăn được thì đút.
Để có thể chăm lo tốt từng miếng ăn giấc ngủ cho các cụ.
Mỗi cán bộ điều dưỡng viên tại trung tâm cũng phải dậy từ sớm.
Để chuẩn bị bữa ăn sáng rồi dọn dẹp vệ sinh phòng ở cho các cụ.
Với những cụ già yếu không thể tự sinh hoạt được.
Thì các điều dưỡng lại tận tình chăm sóc, ân cần bón từng thìa cháo cho các cụ ăn.
Nhìn những hình ảnh ấy, có lẽ ai cũng nghĩ đó là tình cảm của chính người.
Con chăm sóc cha mẹ mình.
Chứ không phải là của một điều dưỡng dành cho một người già neo đơn.
Cán bộ công chức viên chức ở đây với tinh thần là phục vụ.
Là xem các cụ như ông như bà.
Phục vụ là coi như là hết mình.
Còn các cụ mà bây giờ ở trung tâm đây mà khó khăn.
Là bây giờ các cụ là càng ngày là các cụ vào trung tâm càng đông.
Và sức khỏe là các cụ càng yếu.
Nên cái nhu cầu mà cần phục vụ là rất là lớn.
Là đôi lúc là các cụ đau ốm là có 5, 6 cụ là phải nằm viện.
Là phải cử nhân viên hộ lý là đến chăm sóc tại bệnh viện.
Là có khi là không phải là một bệnh viện mà có khi đến 2 đến 3 bệnh viện.
Là đều phải có nhân viên đến phục vụ tận nơi cho các cụ.
Bên cạnh việc đảm bảo chế độ dinh dưỡng mỗi ngày.
Thì việc thăm khám sức khỏe và điều trị vật lý trị liệu cho các cụ.
Cũng được cán bộ nhân viên tại trung tâm đặt lên hàng đầu.
Bởi hơn ai hết, chính những cán bộ và nhân viên tại đây.
Mới là người hiểu rõ nhất về những đau thương và mất mát mà các cụ đã trải qua.
Mình không con cháu gì nghe, không con không cháu, tứ cố vô thân vào đây.
Thì đây coi các con ở cán bộ công nhân viên đây, người phục vụ đây.
Coi như con cháu của mình.
Có gì mình nói hết sức thân tình thôi mà các cháu nó chăm sóc, lo toan cũng rất đầy đủ.
Có thể nói, với đạo lý uống nước nhớ nguồn của cha ông để lại.
Thì Trung tâm Phục dưỡng Người có công với cách mạng Đà Nẵng.
Đã cố gắng hết mình để phần nào đó bù đắp và xoa dịu đi những nỗi đau mất mát mà các cụ trải qua.
Và hy vọng rằng với tình yêu thương và trách nhiệm của các cán bộ tại trung tâm.
Các cụ sẽ luôn sống vui và sống khỏe mỗi ngày.
thông tin mới nhất về cơn bão số mười một

Trên khu vực Nam bán đảo Lôi Châu Trung Quốc, cách đảo Bạch Long Vĩ khoảng 270 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, tức là từ 75 đến 100 km một giờ, giật cấp 13.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Nam.
mỗi giờ đi được khoảng 15 km và tiếp tục suy yếu dần.
Thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 16 giờ ngày 16 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,8 độ Vĩ Bắc, 108,9 độ Kinh Đông.
Cách đảo Bạch Long Vĩ khoảng 130 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tương đương với 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Vùng nguy hiểm trong 24 giờ tới do bão, gió mạnh cấp 6 trở lên.
Phía Bắc từ vĩ tuyến 17 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 112 độ Kinh Đông.
Dự báo trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Nam Tây Nam.
mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km và tiếp tục suy yếu thành một vùng áp thấp.
Đến 4 giờ ngày 17 tháng 10, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 18,2 độ Vĩ Bắc, 107,8 độ Kinh Đông.
Trên khu vực Nam Vịnh Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, dưới 40 km một giờ.
Cảnh báo gió mạnh trên biển.
Do ảnh hưởng của bão kết hợp với không khí lạnh.
Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Phía Bắc Vịnh Bắc Bộ bao gồm đảo Bạch Long Vĩ có gió mạnh dần lên cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Vùng biển Quảng Trị đến Quảng Ngãi bao gồm các đảo Hòn Ngư, Cù Lao Chàm, Lý Sơn có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Trong khi các địa phương đang lên phương án để chuẩn bị sẵn sàng đối phó với bão số 11.
Thì các tỉnh như Hòa Bình, Yên Bái, Nghệ An.
Cũng đang phải gồng mình lên với những ảnh hưởng từ sạt lở lũ lụt, khó khăn chồng chất khó khăn.
Trong ngày hôm qua, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình Nguyễn Văn Quang đã ký ban hành quyết định số 19.
Về việc công bố tình trạng khẩn cấp về thiên tai sạt lở đất do ảnh hưởng mưa lớn gây ra trên địa bàn tỉnh Hòa Bình.
Bao gồm thành phố Hòa Bình, huyện Kim Bôi, Tân Lạc, Đà Bắc, Lạc Sơn, Mai Châu và huyện Kỳ Sơn.
Cụ thể, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh giao các cơ quan đơn vị thực hiện các biện pháp tăng cường bảo vệ các khu dân cư.
Công trình kết cấu hạ tầng, cơ sở sản xuất kinh doanh chăn nuôi trong khu vực đang bị sự cố.
Thông báo rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng về tình trạng khẩn cấp này.
Tổ chức thực hiện di rời ngay các hộ dân, nhà cửa, vật kiến trúc, cơ sở sản xuất kinh doanh ra khỏi khu vực sạt lở nguy hiểm.
Và có kế hoạch vận động di rời các hộ dân còn lại nằm trong vùng cảnh báo sạt lở đến nơi an toàn.
Thực hiện ngay việc hỗ trợ các hộ dân di rời đến nơi an toàn theo đúng quy định, chính sách hiện hành.
Sở Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với Công an tỉnh lắp đặt các biển báo hiệu giao thông để hạn chế tốc độ.
Tải trọng các phương tiện giao thông thủy đi qua khu vực này.
Cơ quan thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh thường xuyên nắm bắt, tổng hợp thông báo cho Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Trong khi đó, liên quan tới vụ sạt lở xảy ra vào rạng sáng ngày 12 tháng 10 tại khu vực xóm Khánh, xã Phú Cường, huyện Tân Lạc, khoảng 9 giờ sáng.
Sau 4 ngày nỗ lực tìm kiếm, lực lượng cứu nạn cứu hộ của công an quân đội đã phát hiện thi thể ba mẹ con trong vụ sạt lở trên.
Và đến nay đã có 13 nạn nhân được tìm thấy.
Vào cuối giờ chiều ngày hôm qua, lực lượng cứu hộ đã cho nổ mìn phá đá để tiếp tục tìm kiếm 5 nạn nhân còn đang mất tích.
Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin an ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân và bây giờ là mục điểm báo.
Thưa quý vị, không chỉ bị thiệt hại và ảnh hưởng nghiêm trọng bởi nạn sạt lở diễn ra ngày càng khốc liệt.
Được xem là vựa lương thực, vựa thủy sản và trái cây của cả nước còn bị đe dọa bởi biến đổi khí hậu, ghi nhận trên báo Công an Nhân dân.
Nạn sạt lở bờ sông không chỉ diễn ra ở các tỉnh vùng thượng nguồn của lũ mà hiện tại đã lan dần xuống các tỉnh hạ nguồn, đồng thời diễn biến phức tạp.
Các chuyên gia lo ngại nếu như giải pháp ứng phó không đúng và thích hợp, dù rất tốn kém nhưng thiệt hại về người và của vẫn hoàn toàn có thể xảy ra.
Do vậy cần phải điều chỉnh giải pháp theo hướng thuận thiên trên tinh thần chủ động hài hòa các yếu tố như đất, nước và con người.
Theo dự báo, 40% diện tích của đồng bằng sông Cửu Long có thể chìm trong nước vào cuối thế kỷ này.
Cũng liên quan tới diễn biến bất thường của thời tiết, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai Nguyễn Xuân Cường.
Vừa nhấn mạnh về việc các địa phương không được chủ quan khi ứng phó với cơn bão số 11.
Theo Bộ trưởng, chỉ cần Bắc Bộ và Trung Bộ phải hứng chịu lượng mưa cỡ 100 tới 200 mm, nguy cơ tổn thương sẽ hết sức nghiêm trọng.
Hiện nay nguy cơ vỡ hồ đập rất đáng lo ngại, nhất là khi mưa được dự báo còn tiếp tục diễn biến trong những ngày tới.
Do đó, các địa phương cần phải có giải pháp quản trị chặt chẽ, vận hành an toàn các hồ chứa, duy trì ứng trực thường xuyên và đặc biệt là chuẩn bị tốt phương án 4 tại chỗ.
Để xử lý kịp thời sự cố có thể xảy ra.
Theo thống kê của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, đến nay mưa lũ đã khiến ít nhất 68 người bị chết và 34 người mất tích.
Bao giờ Internet tại Việt Nam thôi chập chờn?
Đó là câu hỏi lớn khi đường truyền Internet tại Việt Nam phụ thuộc rất nhiều vào cáp biển, mà trong khi cáp lại bị đứt một cách liên tục, ghi nhận trên báo Tuổi Trẻ.
Theo ông Nguyễn Mạnh Hùng, Chủ tịch Hội đồng thành viên VNPT.
Nguyên nhân đứt cáp biển không phải là.
Do thiết kế có vấn đề mà do mật độ các tuyến cáp quang biển hiện nay khá dày đặc.
Nhất là những khu vực của các cảng Singapore hay Hồng Kông.
Tuyến cáp này dễ bị ảnh hưởng do mật độ hoạt động mạnh của tàu thuyền, đặc biệt là các tàu siêu trọng tải.
Đồng thời cũng phải kể đến các tuyến cáp nằm trong khu vực nứt gãy của địa chấn.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia, các nhà mạng Việt Nam cần thể hiện rõ vai trò của nhà đầu tư một cách mạnh mẽ.
Hơn là một đơn vị chỉ biết chuyển tiếp các thông tin cho người tiêu dùng và đổ cho hoàn cảnh bất khả kháng khi.
Đứt liên tục, ảnh hưởng lớn tới sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Để đảm bảo tình hình an ninh và giao thông tại Đà Nẵng trong thời gian diễn ra APEC.
Cục Cảnh sát Giao thông đã triệu tập gần 1.000 cán bộ chiến sĩ.
Sau 12 năm mầy mò đã chế tạo thành công chiếc máy nông nghiệp 15 chức năng tiện lợi cho bà con nông dân.
Hãy cùng gặp gỡ chàng nông dân trẻ này trong mục Muôn màu cuộc sống ngày hôm nay.
Thưa quý vị, sáng ngày hôm qua 15 tháng 10, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an phối hợp với Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tổ chức lễ ra quân phát động đảm bảo trật tự an toàn giao thông tại tuần lễ cấp cao APEC 2020.
Diễn ra ở Đà Nẵng từ ngày 6 đến ngày 11 tháng 10. 11 tháng 11.
Để đảm bảo tình hình an ninh và giao thông tại Đà Nẵng trong thời gian diễn ra APEC.
Cục Cảnh sát Giao thông đã triệu tập gần 1.000 cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông cùng.
Hàng trăm ô tô mô tô đặc chủng, công cụ thiết bị kỹ thuật hỗ trợ để tham gia phục vụ công tác.
Ngoài việc đảm bảo giao thông tuyệt đối an toàn, lực lượng còn có nhiệm vụ phối hợp với các đơn vị liên quan.
Thắt chặt các hoạt động an ninh, phòng chống âm mưu kích động, gây rối khủng bố.
Hơn 50.000 tàu Tết đã được đặt thành công qua mạng sau gần 2 giờ mở bán.
Thông tin được đại diện công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết vào sáng qua ngày 15 tháng 10.
Vào 8 giờ sáng ngày 15 tháng 10, công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn bắt đầu mở bán vé tàu Tết Nguyên đán 2018.
Cho cả tập thể và các cá nhân.
Là ngày đầu tiên lượng khách truy cập khá cao nhưng website bán vé tàu không bị nghẽn mạng.
Trung bình mất khoảng 5 phút để có thể đặt xong vé online với mỗi người không quá 4 vé cho một chiều.
Theo ông Đỗ Văn Quang Văn, giám đốc chi nhánh vận tải đường sắt Sài Gòn.
Những ngày sau, ga sẽ bắt đầu sớm hơn 30 phút với 1.000 số thứ tự mỗi ngày. Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra giữa xe máy và xe tải cẩu vừa xảy ra vào trưa ngày hôm qua tại thành phố Hồ Chí Minh khiến một nạn nhân tử vong. Vào khoảng 11 giờ, nam thanh niên khoảng 25 tuổi chạy xe máy mang biển số 52T2 5371 trên quốc lộ 1 hướng từ quận 12 ra huyện Bình Chánh. Khi đến trước số nhà 354 quốc lộ 1 thì đánh lái tránh một xe ba gác chạy ngược chiều và va chạm với xe tải cẩu biển số 51D 06401 trên làn xe máy.